Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà trên đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Sau khi nỗ lực chữa cháy, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Ninh Thuận vẫn đang tích cực tìm kiếm các nạn nhân bên trong.
Và thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào lúc khoảng 9 h 30 phút ngày 13 tháng 8, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về vụ cháy nhà tại số 4 trên 17.
Đường Trần Quốc Thảo thuộc khu phố 1 phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Tràm.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động cán bộ chiến sĩ cùng phương tiện có mặt tại hiện trường.
Thông tin ban đầu, chủ nhà là anh Đặng Định Hùng, trú tại Hà Nội, hiện đang đăng ký tạm trú tại phường Đài Sơn.
Hiện trường vụ cháy có rất nhiều đồ gia dụng, thảm bằng nhựa và chất liệu dễ cháy.
Theo người dân địa phương, vào thời điểm trên, vợ anh Hùng cùng hai con nhỏ đang ở trong nhà.
Thì ngọn lửa bùng phát, kèm theo cột khói đen nghi ngút lan nhanh ra cả ngôi nhà.
Đến 12 h 30, vụ cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan ra xung quanh.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực cứu người bên trong.
Còn tại An Giang, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 13 tháng 8, một vụ hỏa hoạn xảy ra trên đường Nguyễn Trãi. Cái nhà nó quá lớn rồi.
Thuộc khóm 2 phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Hai căn nhà bị cháy là số 32 và 34 đang hoạt động kinh doanh bánh pizza và mì cay.
Do anh Trần Hoàng Duy làm chủ hộ kinh doanh.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh An Giang.
Huy động lực lượng phương tiện chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp cùng các lực lượng chức năng và người dân không chế đám cháy.
Với sự nỗ lực của các lực lượng, chỉ sau thời gian ngắn, đám cháy được khống chế.
Dập tắt kịp thời, không để lây lan sang các hộ kinh doanh lân cận.
Thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 1 tỷ đồng. Rất may không có thiệt hại gì về người.